Quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên toàn thế giới và Việt Nam cũng không nằm ngoài quá trình đó.
Để quá trình chuyển đổi số quốc gia thành công, trước tiên cần chuyển đổi số ở các doanh nghiệp.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi số quốc gia, tập đoàn FPT đã tổ chức sự kiện FPT Tech Day 2015.
Với chủ đề Khởi động thông minh nhằm đưa đến những giải pháp cho các doanh nghiệp.
Và thúc đẩy thành công quá trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp Việt Nam.
Có đến 90% các doanh nghiệp Việt Nam chưa tiếp cận với quá trình chuyển đổi số.
Số doanh nghiệp Việt chưa chuyển đổi số cao gấp 1,5 lần so với thế giới.
Con số này quả thật quá khiêm tốn khi quá trình chuyển đổi số trên thế giới đang diễn ra một cách rất sôi động.
Các doanh nghiệp Việt Nam không chuyển đổi số sẽ tụt hậu và hơn thế là bị các doanh nghiệp nước ngoài chiếm mất thị phần.
Chính vì vậy, việc sống còn của các doanh nghiệp Việt là cần có một khởi động thông minh cho quá trình chuyển đổi số.
Với cuộc cách mạng 4.0 và câu chuyện chuyển đổi số thì nó bắt đầu nó xóa nhòa đi các cái ranh giới biên giới về mặt địa lý.
Có rất nhiều những dịch vụ đã được cung cấp xuyên biên giới.
Thì câu chuyện rằng những doanh nghiệp lớn từ nước ngoài đưa vào thị trường của Việt Nam.
Hoàn toàn họ có thể làm chúng ta, những doanh nghiệp Việt Nam biến mất, có thể biến mất trong tích tắc.
Tích tắc ở đây có nghĩa là vài năm.
Khởi động thông minh ở trong chuyển đổi số rất đơn giản thôi, là chúng ta hãy làm nhỏ, làm từng bước rất nhỏ và rất nhanh.
Và khi chúng ta.
Đạt được một cái kết quả thì chúng ta đi tiếp.
Còn nếu không chúng ta dừng lại.
Thực tế là bản thân các doanh nghiệp Việt vẫn đang lúng túng khi bắt đầu quá trình chuyển đổi số.
Việc không biết bắt đầu từ đâu và nên lựa chọn mô hình như thế nào để phù hợp với doanh nghiệp mình là vấn đề lớn nhất.
Từ kinh nghiệm thực tế triển khai chuyển đổi số cho các tập đoàn toàn cầu.
Các chuyên gia tư vấn chuyển đổi số cấp cao của FPT cho rằng.
Để chuyển đổi số thành công cần ba nguyên lý cơ bản, đó là nghĩ lớn, khởi động thông minh và nhân rộng thần tốc.
Các doanh nghiệp Việt nếu có một khởi động thông minh sẽ thành công trong quá trình chuyển đổi số.
Việc nắm bắt và tận dụng những ưu thế về công nghệ sẽ giúp cho các doanh nghiệp Việt.
Nhanh chóng có chỗ đứng ở thị trường trong nước và trên toàn thế giới.